Mai Xuân Hữu sinh năm 1984, trú tại huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thi hành lệnh tạm giam 3 tháng.
Trước đó, Hữu tự xưng là phó tổng biên tập báo Môi trường Cuộc sống tại Quảng Bình, đưa hình ảnh phương tiện vận tải của một số doanh nghiệp trên địa bàn.
Nói là các phương tiện này vi phạm giao thông và Hữu đang làm việc với các lực lượng chức năng để xử lý.
Do sợ bị ảnh hưởng đến hoạt động kinh doanh cho nên đơn vị này đã xin bỏ qua và đưa cho Hữu 5 triệu đồng.
Sau đó lợi dụng sự tin tưởng của doanh nghiệp, từ cuối tháng 12 năm 2023 cho đến nay.
Đối tượng đã nhiều lần yêu cầu doanh nghiệp này đưa tiền và trả tiền thuê xe ô tô nhiều ngày để phục vụ việc đi lại cá nhân.
tổng số tiền mà hữu đã chiếm đoạt tài sản là trên một trăm linh triệu đồng